Tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị lần thứ tư Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Để thảo luận cho ý kiến với báo cáo của công tác mặt trận, các chương trình hành động.
Phương hướng nhiệm vụ trọng tâm của năm 2021.
Cũng như là tờ trình bổ sung nhân sự thành viên Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tới dự có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Báo cáo công tác mặt trận trong năm 2020 cho thấy đã phát huy vai trò nòng cốt trong công tác vận động.
Cứu trợ giúp đỡ nhân dân và các địa phương bị thiên tai hạn hán, chăm lo giúp đỡ người nghèo.
Qua đó thực hiện tốt vai trò cầu nối giữa cấp ủy, chính quyền với nhân dân.
Phân bổ nguồn kinh phí và các nguồn lực ủng hộ tới nhân dân vùng lũ lụt công khai, minh bạch, đúng đối tượng.
Vận động các tổ chức ủng hộ khắc phục hậu quả dịch bệnh COVID-19, giám sát thực hiện các chính sách hỗ trợ của chính phủ.
Và phát huy vai trò là diễn đàn rộng lớn để tuyên truyền chủ trương, đường lối chính sách của Đảng, của nhà nước về phòng chống tham nhũng.
Qua đó đã góp phần củng cố xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc và niềm tin của nhân dân.